Tính đến 18 h ngày hôm nay 26 tháng 8 thì Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện tại là 1.034 ca.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 26 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca mắc covid mười chín mới.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam lên 1.034 ca.
Trong ngày, Việt Nam cũng ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 tử vong vì bệnh lý nền nặng.
Và thêm 40 ca được công bố khỏi bệnh.
Như vậy trong 1.034 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 632 ca.
Số ca còn đang điều trị là 373 ca và số ca tử vong là 29 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 69.429 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 1 878 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 20 411 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 47.140 người.